Chiều ngày hôm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà dân ở ngách 1 ngõ 132 Cầu Giấy, Hà Nội.
Nhận được tin báo, công an thành phố đã điều động cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cầu Giấy.
Khẩn trương đến hiện trường chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng chữa cháy đã phá cửa sân thượng giải cứu được 11 người.
Trong đó có hai người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, hai người bị thương nhẹ được sơ cứu tại chỗ.
Đám cháy được dập tắt ngay trong đêm.
Tuy nhiên, các lực lượng vẫn tiếp tục tìm kiếm cứu nạn sau khi đám cháy được khống chế.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân xảy ra cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Trương Công Việt, chú huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Việt là đồng phạm liên quan đến vụ cướp tài sản táo tợn xảy ra vào lúc dạng sáng ngày 14 tháng 10.
Tại tổ dân phố 7, phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ.
Trước đó, nhóm đối tượng đột nhập vào nhà dùng roi điện, bình xịt hơi cay đe dọa giết bà Thiệt là vợ.
Của Chủ tịch UBND huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc rồi cướp đi một số lượng lớn tài sản.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ thành công ba đối tượng gây ra vụ cướp.
Là Nguyễn Văn Giáp, Phạm Minh Cường và Trần Vương Trọng Nghĩa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền và vàng là tăng vật của vụ án.
Quá trình điều tra, công an xác định mặc dù biết phần tài sản các đối tượng Giáp và Nghĩa chia cho Cường.
Là do phạm tội mà có, nhưng Trương Công Việt vẫn giúp mang vào dãy cà phê để trôn giấu.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Chữa chấp việc sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, năm đối tượng gồm Đỗ Quế Vũ.
Phạm Nguyễn Minh Nhật, Nguyễn Thị Cẩm Nhung, Trần Đức Nhân và Mai Việt Tiến cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Vĩnh Cửu khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Ngoài ra, Phạm Thị Hân quê ở Đồng Tháp bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Nhật, Nhung, Nhân, Tiến và Hân.
Đang tụ tập sử dụng ma túy tại cơ sở lưu trú ở xã Hiếu Liêm do Vũ quản lý.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 0,34 gam ma túy loại ketamin.
Đĩa xứ, một loa, một đèn laser.
Qua test nhanh, 5 trên 5 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Cao Minh Tâm và vợ là Phạm Thị Linh Phượng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Phượng với danh nghĩa là giám đốc và chồng là phó giám đốc công ty Quốc Huy Anh.
Có địa chỉ tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, chưa được phép khai thác cát.
Nhưng Phượng và Tân đã có hành vi sử dụng giấy tờ giả về việc nạo vét khai thác cát trên sông Tiền.
Để lừa bán cát cho nhiều người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo ai là bị hại sớm liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Để được xem xét giải quyết, đồng thời kêu gọi những đối tượng có liên quan sớm ra đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Nhiều lần giả danh công an cưỡng đoạt tiền của các em học sinh, Nguyễn Văn Sang.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị công an xã Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Khám xét trên người Sang.
Lực lượng công an thu giữ một còng số 8, một cây dùi cui, một cây gậy giao thông.
Một cái còi và 200.000 đồng Sang vừa cưỡng đoạt được.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận.
Thời gian gần đây đã thực hiện được 5 vụ cưỡng đoạt tiền của học sinh.
Đối tượng Sang nhắm đến là các em học sinh đi học về đêm khuya.
Hiện công an xã Ya Cao đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Sang.
Cùng các tăng vật có liên quan cho công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Để có tiền chơi game.
Bốn đối tượng.
Trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp viễn thông trên địa bàn.
Hiện nhóm đối tượng này đang bị cơ quan công an điều tra xử lý.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Rạng sáng nay 23 tháng 10.
Công an thị trấn Hòa Bình phát hiện danh nam Trần Thái Luận.
Cùng sinh năm 2007, Trương Thanh Thảo sinh năm 2006.
Và Lâm Nhĩ Khang sinh năm 2004.
Đang thực hiện hành vi cắt trộm cáp viễn thông trên địa bàn ấp thị trấn A.
Thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện.
Chót lọt 6 vụ trộm cắp viễn thông để bán lấy tiền chơi game.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Đến chiều nay 23 tháng 10.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Tìm kiếm một nạn nhân mất tích sau vụ va chạm giữa hai thuyền máy.
Trên sông Đồng Kho vào tối ngày 22 tháng 10.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 10.
Thuyền máy do anh Võ Văn Hết điều khiển chở theo ba người.
Gồm vợ và vợ chồng ông Lương Tấn Dũng đi trên sông Đồng Kho.
Thì xảy ra va chạm với một thuyền máy do anh Nguyễn Văn Hải điều khiển.
Cú tông mạnh khiến người ở trên hai thuyền máy đều rơi xuống sông.
Phát hiện vụ việc, công an huyện phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Của công an tỉnh, người dân địa phương đã hỗ trợ đưa những người gặp nạn lên bờ.
Riêng ông Dũng bị nước cuốn mất tích.
Hiện vẫn đang được lực lượng chức năng tìm kiếm.
Tàu cá do ông Đinh Sáu trú tại phường Hưng Long.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận làm chủ tàu bị chìm ngoài khơi.
Rất may là 14 lao động được một tàu cá khác cứu vớt kịp thời.
Sức khỏe của các lao động đều ổn định.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Tại vị trí cách Côn Đảo khoảng 64 hải lý về phía đông.
Tàu cá BTH 96290 TS bị chìm.
Toàn bộ 14 lao động được tàu cá.
BTH 97443 TS cứu vớt.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận.
Đã nhận được thông tin tình trạng sức khỏe của 14 lao động ổn định.
Nên được chia ra lên hai tàu cá cùng tổ đội khai thác thủy sản trên biển để tiếp tục đánh bắt.
Dự kiến khoảng 5 đến 6 ngày sau sẽ đưa các lao động về Bình Thuận.
Và chủ tàu không yêu cầu hỗ trợ gì thêm.
Thưa quý vị, là nơi neo đậu bốc xếp hàng hóa.
Tranh chú bão của các tàu thuyền, nhưng do luồng lạch bị bồi lắng.
Khiến cho tàu thuyền không thể ra vào cảng khi mà thủy triều xuống.
Nguy cơ tàu thuyền đâm va hay là mắc cạn luôn thường trực.
Thực trạng này đã diễn ra nhiều năm tại cảng Đầm Buôn, xã Đầm Hà, huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền và khó khăn cho đời sống của người dân.
Đây là luồng ra vào duy nhất của cảng Đầm Buôn, huyện Đầm Hà.
Mỗi khi thủy triều xuống, luồng cạn, trơ đáy.
Tàu thuyền không thể ra vào cảng. Những hôm gió máy thuyền bè nó muốn về cũng không về được ấy, nó khó khăn cho ảnh hưởng đến bà con.
Cảng Đầm Buôn là cảng thủy nội địa tổng hợp.
Và là nơi tránh chú bão của các tàu thuyền hoạt động trên địa bàn huyện Đầm Hà.
Cảng gồm có hai bến, một bến dành cho các tàu cá của ngư dân neo đậu.
Một bến dùng để tiếp nhận các tàu, xà lan lớn chở vật liệu xây dựng.
Cho các dự án công trình trên địa bàn.
Do bị bồi lắng nhiều năm, hiện nay luồng vào cảng rất hẹp.
Nên ngay cả khi nước lớn, việc ra vào cảng của tàu thuyền.
Đặc biệt là các phương tiện vận chuyển vật liệu.
Cũng vẫn gặp nhiều khó khăn, rất dễ đâm va vào các bãi bồi.
Tôi đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Nhất là đã có kiến nghị với Ủy ban nhân dân huyện và Ban An toàn giao thông huyện.
Cùng với lại ban an toàn giao thông tỉnh để làm sao mà có kiến nghị.
Để mà khơi nạo vét cái luồng lạch của cái bến cảng Đồng Buôn này.
Để cho làm sao ngư dân và nhất là các tàu bè ra vào thuận lợi an toàn.
Cảng Đầm Buôn là nơi giao thương hàng hóa không chỉ của Đầm Hà.
Mà còn của các địa phương lân cận như Tiên Yên, Hải Hà.
Nếu tuyến luồng ra vào cảng không được thanh thải, nạo vét.
Thì không chỉ nguy cơ mất an toàn giao thông đường thủy luôn thường trực.
Mà còn kìm hãm hoạt động thông thương, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Thưa quý vị, để phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án.
Bộ Công an vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Giả soát, kiểm tra và cung cấp thông tin liên quan.
Đến người nhập cảnh và các chuyến bay tự trả phí.
Việc lựa chọn khách sạn, resort là địa điểm cách ly.
Những đơn vị được giao nhiệm vụ tiếp nhận, tham mưu.
Đề xuất giải quyết hồ sơ của khách sạn resort.
Về chủ trương xin cách ly, Bộ Công an yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Thống kê và cung cấp toàn bộ hồ sơ doanh nghiệp.
nộp đăng ký xin chủ trương cách ly để tổ chức chuyến bay.
Đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài hồi hương trên chuyến bay tự trả phí.
Những doanh nghiệp nào được cấp và không được cấp chủ trương cách ly.
Lý do không cấp chủ trương cách ly và những doanh nghiệp được cấp chủ trương cách ly.
Nhưng không tổ chức chuyến bay đưa công dân về nước.
Bộ Công an yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cung cấp hồ sơ của doanh nghiệp.
Báo cáo xin tổ chức chuyến bay sau khi đã được tổ năm bộ cấp phép thực hiện chuyến bay.
Cũng như việc giám sát, kiểm tra hoạt động cách ly tại khách sạn như thế nào.
Bộ Công an yêu cầu tỉnh Thanh Hóa giao lưu, cung cấp báo cáo định kỳ hàng tháng.
Và đột xuất nếu có về công tác tiếp nhận, cách ly người nhập cảnh.
Mà Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công an yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa thống kê những nội dung nói trên.
Gửi về Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an trước ngày 1 tháng 11 năm hai nghìn.
Những ngày này, Công an tỉnh Sơn La đang nỗ lực 90 ngày đêm hoàn thành chỉ tiêu luật cư trú.
Nâng cao chất lượng đề án 06, tuyên truyền hiệu quả việc thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú.
Qua cổng dịch vụ công trực tuyến, tài khoản định danh điện tử.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi giải quyết thủ tục hành chính.
Và sau đây sẽ là ghi nhận từ truyền hình Công an tỉnh Sơn La.
Bất kể ngày hay đêm, những cán bộ chiến sĩ công an phường Triềng Sinh.
Thành phố Sơn La vẫn miệt mài ra soát, kiểm tra hồ sơ, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Thông tin đến người dân về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng và các phương thức sử dụng thay thế.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều nêu cao tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành chiến dịch 90 ngày đêm với quyết tâm chính trị cao nhất. Tôi thấy là cái tinh thần phục vụ của anh em cán bộ chiến sĩ của cơ quan công an rất là chu đáo, đến nơi đến chốn và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho bà con nhân dân đến làm cái định danh điện tử này. Đấy, trong quá trình tham gia bà con dân đến thì chúng tôi cũng thấy là chu đáo, rồi là không quản ngại ngày đêm. Tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06 nhằm cụ thể hóa.
Các nội dung công tác đề ra phương án giải pháp lộ trình, thời gian thực hiện rõ ràng phù hợp đến từng địa bàn.
Gắn với trách nhiệm đối với người đứng đầu, công an các cấp và cụ thể hóa đến tập thể cá nhân là 100% công dân trên địa bàn đủ 14 tuổi được cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Chiến dịch 90 ngày đêm diễn ra từ ngày 1 tháng 10 đến hết ngày 31 tháng 12 với 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Cấp căn cước công dân.
Đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Tiếp nhận giải quyết hồ sơ qua dịch vụ công trực tuyến.
Cấp tài khoản định danh điện tử.
Triển khai thực hiện đảm bảo các điều kiện thực hiện quy định của Luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng từ ngày 31 tháng 12.
Và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Để hoàn thành các chỉ tiêu, lực lượng công an Sơn La xác định rõ đây là mệnh lệnh chiến đấu, là kỷ luật công tác của lực lượng vũ trang.
Đồng thời cũng là trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chính vì vậy, toàn lực lượng đang quyết liệt bám sát lộ trình nhiệm vụ cụ thể đã đặt ra.
Tăng cường tuyên truyền, phổ biến tới người dân về tiện ích của việc thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú.
Thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến, tài khoản định danh điện tử, tài khoản VNeID, thiết bị đọc mã QR code.
Đọc chip trên thẻ căn cước công dân nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính, góp phần đạt và vượt tiến độ đề ra.
Công an tỉnh Sơn La cũng đã ban hành kế hoạch số 316 ngày 5 tháng 10 năm 2000.
Về triển khai thực hiện cao điểm 90 ngày đêm, thực hiện các chỉ tiêu công tác của Bộ Công an tập trung vào các mục tiêu sau.
Thứ nhất là phối hợp với các ngành các cấp là triển khai công tác mạnh công tác tuyên truyền.
Là chỉ đạo lực lượng công an xã làm sạch dữ liệu dân cư, đảm bảo dữ liệu dân cư của lực lượng công an của Sơn La.
Là đảm bảo đúng đủ sạch sống để phục vụ cho công tác chia sẻ cho các ngành các cấp, phục vụ cho cái giải quyết thủ tục hành chính cho người dân mà không cần sổ hộ khẩu. Nội dung thứ ba là tập trung cao điểm cái đợt thu nhận cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử để đảm bảo hoàn thành cái chỉ tiêu 100% người dân trong độ tuổi được cấp căn cước công dân và tiếp tục thực hiện cái việc cấp định danh điện tử cho người.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, chủ động khắc phục khó khăn, học tập những cách làm hay.
Hiệu quả để triển khai có hiệu quả đợt cao điểm.
Ngày đêm, hoàn thành các chỉ tiêu đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống.
Cấp căn cước công dân, cấp định danh điện tử, dịch vụ công trực tuyến.
Là những nỗ lực cố gắng không ngừng của lực lượng công an Sơn La.
Góp phần đảm bảo quyền lợi cho mọi người dân khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị vào ngày 31.

Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tham dự tuần lễ an ninh mạng quốc tế 2022 và Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7 tại Singapore.
Bộ trưởng Tô Lâm tái khẳng định cam kết tiếp tục tham gia tích cực, thực chất, hiệu quả vào quá trình thúc đẩy nỗ lực trong ASEAN.
Nhằm ứng phó với những mối đe dọa an ninh mạng và phòng chống tấn công mạng.
Các nước ASEAN cần phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong ASEAN để tăng cường trao đổi về việc áp dụng luật pháp quốc tế.
Trong lĩnh vực an ninh mạng, thực hiện nguyên tắc chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trình bày tờ trình về dự thảo nghị quyết thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Mục đích xây dựng nghị quyết nhằm khai thác có hiệu quả tài sản công là biển số xe, tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Đầu tư hệ thống cơ sở vật chất cho công tác đăng ký cấp biển số, cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Đồng thời đảm bảo công khai, minh bạch, đúng quy định của pháp luật. Mọi người dân đều có quyền bình đẳng trong việc lựa chọn biển số để tham gia đấu giá.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Cục Tổ chức Cán bộ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những công lao và thành tích của các thế hệ cán bộ chiến sĩ Vụ Tổ chức cán bộ.
Nay là Cục Tổ chức Cán bộ, trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh suốt 65 năm qua.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang công an nhân dân trung thành với Đảng, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Củng cố niềm tin yêu và sự gắn bó của nhân dân với lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc. Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Cục Tổ chức Cán bộ. Thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, dự kiến kế hoạch phát triển.